Gia đình Hồ Văn Cường cũng thống nhất sẽ ra riêng như nguyện vọng của em ấy.
Như vậy, sau khi nhận lại khoản tiền của mình, gia đình Hồ Văn Cường cũng bắt đầu cuộc sống tự lập, không sống chung nhà của Phi Nhung như trước đây.
Nguồn tin cho biết những ngày trước, Hồ Văn Cường đã tìm được căn hộ như em mong muốn.
Quản lý của cố ca sĩ Phi Nhung khẳng định không có chuyện trả tiền buộc gia đình Cường ra khỏi nhà như tin đồn.
Điều này hoàn toàn chính xác bởi trước đây, Hồ Văn Cường từng công khai với truyền thông.
Muốn ra riêng sau khi tốt nghiệp cấp ba.
Quyết định này được ca sĩ Phi Nhung ủng hộ và đã hứa tặng thêm một khoản tiền ủng hộ Hồ Văn Cường lập nghiệp.
Mọi thứ giải quyết êm thấm với sự tán đồng của chúng tôi và gia đình Hồ Văn Cường cũng như cá nhân Cường.
Sau đây, mọi vấn đề phát sinh đều không liên quan đến chúng tôi, phía cố ca sĩ Phi Nhung khẳng định.
Trước những thông tin ồn ào về tiền cát xê trong thời gian qua, nếu như Mỹ Lệ, Trang Trần công khai chỉ trích Hồ Văn Cường.
Sau ồn ào, thì một số nghệ sĩ khác như Tóc Tiên, Nguyên Vũ, Lê Giang lại có quan điểm khác.
Sự việc gây chú ý nhất showbiz Việt hiện tại chính là ồn ào quản lý Phi Nhung trả toàn bộ số tiền cát xê cho Hồ Văn Cường.
Trên fanpage cá nhân, Hồ Văn Cường đã lên tiếng gửi lời xin lỗi và khẳng định chưa bao giờ phủ nhận công ơn của mẹ nuôi Phi Nhung.
Sự việc diễn ra khiến cả cõi mạng xôn xao, khán giả đưa ra nhiều ý kiến trái chiều, người bên vực, người tỏ ý không hài lòng.
Vì trước đó Hồ Văn Cường đã im lặng, không lên tiếng để bảo vệ mẹ nuôi.
Nếu như Mỹ Lệ, Trang Trần công khai chỉ trích Hồ Văn Cường sau ồn ào, thì một số nghệ sĩ khác như Tóc Tiên, Nguyên Vũ, Lê Giang lại có quan điểm khác.
Trong số các nghệ sĩ, Tóc Tiên đã đứng lên bảo vệ cho Hồ Văn Cường.
Cụ thể, một thành viên ban tổ chức chương trình Việt Nam Idol Kids đăng bài viết nhận xét Hồ Văn Cường là cậu bé ngoan, hiểu chuyện.
Có những chuyện bất công nhưng giọng ca trẻ cũng không muốn khơi dậy.
Chủ nhân bài viết còn cho biết những người ngoài thì không biết được sự thật bên trong và có quá nhiều ẩn khuất chưa được làm sáng tỏ.
Dưới phần bình luận, Tóc Tiên bày tỏ quan điểm đồng ý với bài viết này và thắc mắc.
Em chỉ không hiểu nổi sao người lớn hù nhau ăn hiếp thằng bé.
Sau bình luận, Tóc Tiên nhận về nhiều ý kiến trái chiều. Để tránh gây tranh cãi thêm, nữ ca sĩ quyết định khóa trang Facebook cá nhân ngay sau đó.
Về phía Nguyên Vũ, bạn thân của cố ca sĩ Phi Nhung.
Anh lên tiếng mong khán giả không nặng lời với Hồ Văn Cường vì cậu vừa trải qua nỗi đau mất mẹ nuôi.
Đồng thời, Nguyên Vũ cũng mong sự việc có thể khép lại để người bạn quá cố của anh có thể yên tâm nhắm mắt.
Đồng tình với quan điểm Nguyên Vũ, Lê Giang cho biết, mong mọi việc được êm xuôi, Phi Nhung an nghỉ và gia đình Hồ Văn Cường được sống yên vui.
Vậy đi, người mất đi, người ở lại, hãy để mọi chuyện êm xuôi, cho Phi Nhung nhẹ lòng, cho gia đình Cường sống bình yên.
Vui, Lê Giang chia sẻ.
Cư dân mạng đang có cuộc tranh cãi về việc có hay không Hồ Văn Cường nhờ bà Nguyễn Phương Hằng đòi giúp tiền cát xê biểu diễn.
Sự việc bắt nguồn từ việc tối ngày 9 tháng 10, nữ đại gia Bình Dương Nguyễn Phương Hằng tiếp tục livestream bàn chuyện tiền nong.
Giữa ca sĩ Phi Nhung và con nuôi Hồ Văn Cường.
Theo đó, bà Hằng lên tiếng về 200 triệu đồng tiền thưởng và cát xê 5 năm đi hát của giọng ca trẻ, đề nghị sớm trả lại.
Về người chết thì đã chết.
Nhưng người sống vẫn cần phải sống.
Tôi sẽ cho em Cường 500 triệu, đúng như những gì tôi hứa, được chưa?
Chỉ cần quản lý Phi Nhung trả lời một câu rằng tôi không liên quan tới Hồ Văn Cường, một câu thôi, lập tức tôi cho Hồ Văn Cường 500 triệu.
Tôi sẽ thay Phi Nhung trả món nợ ân tình này cho Hồ Văn Cường, bà Hằng tuyên bố.
Với tuyên bố của bà Hằng, mạng xã hội xôn xao bàn tán với hai luồng dư luận trái chiều.
Trong đó, nhiều thông tin cho rằng Hồ Văn Cường đã nhờ nữ đại gia.
Tiếng đòi tiền giùm mình vì câu chuyện muốn ra ở riêng.
Và chuyện tiền nong giữa Hồ Văn Cường và cố ca sĩ Phi Nhung xảy ra mấy tháng trước, đến nay vẫn chưa giải quyết xong.
Cụ thể, khi nổ ồn ào, phía cố ca sĩ Phi Nhung từng khẳng định đợi Hồ Văn Cường thi tốt nghiệp xong.
Vào đại học, toàn bộ số tiền đi hát của Hồ Văn Cường trong 5 năm qua.
Cùng số tiền thưởng quán quân Việt Nam Idol 180 triệu đồng đã trừ thuế thu nhập sẽ được giao lại cho Cường.
Trước áp lực từ dư luận, Hồ Văn Cường và cha mẹ ruột đã chính thức lên tiếng giải thích.
Cụ thể, Hồ Văn Cường khẳng định muốn tự lập khi đủ 18 tuổi.
Nhưng chưa phải lúc này.
Chuyện tiền nong giữa Cường và cố ca sĩ Phi Nhung cũng là chuyện gia đình và sẽ tự giải quyết.
Thế nhưng, thời gian gần đây bà Nguyễn Phương Hằng liên tiếp lên tiếng đòi tiền giúp Hồ Văn Cường.
Khiến cư dân mạng thêm xôn xao.
Nửa đêm ngày 9 tháng 10, cựu người mẫu Trang Trần đã có buổi livestream cùng mẹ con Hồ Văn Cường.
Để giải đáp đồn đoán từ cư dân mạng.
Có không việc Hồ Văn Cường ủy quyền nhờ bà Hằng lên mạng đòi nợ giúp.
Xuyên suốt livestream, Hồ Văn Cường cúi mặt, ngón tay bấu vào nhau.
Không đưa ra bất kỳ phát ngôn nào ngoài một cái lắc đầu chưa rõ muốn thể hiện gì.
Về phía mẹ Hồ Văn Cường, bà này cho biết không nhờ người đòi tiền.
Cũng mong mọi người đừng đồn oan cho Phi Nhung để nữ ca sĩ ra đi thanh thản.
Quản lý của ca sĩ Phi Nhung cũng có động thái rõ ràng.
Trước ồn ào tiền bạc của Hồ Văn Cường.
Theo đó, quản lý của ca sĩ Phi Nhung Diễm Phạm cho biết.
Phi Nhung giờ này cũng đã đến Mỹ, tôi mới có thời gian lo cho những việc khác.
Và gia đình của Hồ Văn Cường sẽ được hoàn tất quyết toán vào thứ Hai tới.
Và tôi chỉ xin đính chính, đáng lẽ điều này đã được hoàn thành khi em thi xong.
Nhưng sau đó Phi Nhung nhập viện.
Chị Diễm Phạm cũng chia sẻ, hãy để chị Nhung được thanh thản ra đi.
Theo chị, có chấp nhận hay không thì sự thật Phi Nhung đã ra đi.
Là điều không thể chối cãi.
Nhưng điều cay đắng hơn là hương hồn chị vẫn chưa thể yên ổn ra đi.
Khi còn những điều tiếng liên quan đến chị.
Phi Nhung đã mất, mọi chuyện trên thế gian này không còn dính dáng đến chị nữa.
Nếu còn gì chưa giải quyết ổn thỏa thì là việc của người ở lại, là quản lý của Phi Nhung.
Lời cuối mong mọi người để cho Phi Nhung được thanh thản ra đi.
Những chuyện còn lại, hãy để tôi, quản lý của cố ca sĩ Phi Nhung giải quyết.
Tôi còn ở đây, sẽ không để bất cứ điều.
Gì chi phối hay ảnh hưởng đến hình ảnh của người đã khuất.
Vì tôi đủ sức để xử lý những điều còn tồn đọng.
Cảm ơn mọi người lắng nghe và thấu hiểu, chị Diễm Phạm tiếp.
đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc chương trình ngày hôm nay
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.